Sau những phát hiện gian lận thi cử tại các điểm thi ở một số tỉnh thì mới đây, thực hiện văn bản chỉ đạo của Bộ Giáo dục và Đào tạo, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang tiến hành rà soát lại các khâu coi thi, chấm thi, quy trình tổ chức kỳ thi tốt nghiệp Trung học phổ thông quốc gia 2018. Kết quả kiểm tra sẽ báo cáo về Bộ trước ngày 1 tháng.
Theo văn bản chỉ đạo của Bộ, Sở Giáo dục và Đào tạo Bà Rịa Vũng Tàu sẽ tập trung rà soát ở các khâu coi thi, chấm thi, quy trình thi.
Theo đánh giá của Giám đốc Sở, tại kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2018, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu làm rất nghiêm túc, không phát hiện ra sai sót gì.
Những trường hợp cao điểm thường là những học sinh đạt giải quốc gia.
Theo thống kê, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay, Bà Rịa Vũng Tàu có 11.280 trên 11.462 thí sinh đỗ tốt nghiệp.
Tỷ lệ đỗ là 98,41%, có 30 thí sinh bị điểm liệt từ điểm 1 trở xuống ở cả 9 môn thi của 5 bài thi toán, ngữ văn, ngoại ngữ, khoa học tự nhiên và khoa học xã hội.
Trong đó, môn có điểm liệt nhiều nhất là môn lịch sử với 10 thí sinh, kế đó là môn ngoại ngữ 9 thí sinh.